Rồi sau đó, khi được người bị hại tin tưởng, các đối tượng này đã hẹn gặp rồi tìm cách để chiếm đoạt tài sản của họ.
Theo cơ quan điều tra, việc xác minh làm rõ hành vi phạm tội cũng như bắt giữ các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Trong quá trình điều tra thì đối với loại tội phạm này chúng tôi gặp phải rất nhiều những khó khăn.
Thứ nhất là về các cái thông tin mà đối tượng sử dụng để đăng ký trên các tài khoản Zalo, Facebook.
Mà để liên lạc với bị hại là toàn bộ là những cái thông tin.
Nó không đúng với cái thông tin của đối tượng.
Và đối tượng là người tỉnh ngoài và không cố định ở một tỉnh nào cả.
Đối tượng thường xuyên di chuyển nên là gây khó khăn trong cái quá trình điều tra cũng như là lần theo cái dấu vết mà đối tượng.
Để tránh là bị hại của các đối tượng này, người dân, đặc biệt là nữ giới.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác khi kết bạn trên mạng xã hội.
Và khi phát hiện những dấu hiệu trên thì cần khẩn trương cung cấp thông tin.
Cho cơ quan công an để có các biện pháp xác minh đấu tranh làm rõ.
Bốn đối tượng ném đá trên đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng vừa bị công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt gồm Vũ Đức Phượng, Huỳnh Văn Trung, Nguyễn Văn Hiếu và Đỗ Anh Tú.
Trú tại huyện Bình Giang, có độ tuổi từ 14 đến 16 và đều đang là học sinh trung học cơ sở.
Chỉ vì thỏa mãn thú vui của mình, trước đó các đối tượng này đã nhiều lần rủ nhau ra đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng để ném đá xe khách.
Đến khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 5, chúng tiếp tục rủ nhau vượt rào vào trong đường cao tốc và ném đá vào 5 xe ô tô đang lưu thông trên đường.
Tài sản thiệt hại do hành vi này gây ra ước tính khoảng 165 triệu đồng.
Câu chuyện ném gạch đá lên tàu hỏa đã không còn xa lạ với nhiều người.
Thì bây giờ lại tiếp tục câu chuyện ném gạch đá vào ô tô đang lưu thông trên đường cao tốc.
Hành vi này đã thể hiện sự coi thường pháp luật và coi thường tính mạng, tài sản của người khác.
Để khắc phục ngay tình trạng này, đề nghị các tỉnh thành phố có tuyến đường cao tốc chạy qua.
Cần vào cuộc để chỉ đạo các cơ quan chức năng trên địa bàn tỉnh nắm tình hình để ngăn chặn dứt điểm tình trạng này.
Đề nghị chủ đầu tư và khai thác cung đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Cần khẩn cấp các loại camera để ghi lại những diễn biến tội phạm và chân dung của các đối tượng phạm tội.
Nhiều sai phạm trong hoạt động kinh doanh tại khách sạn Nhà Việt đường Lý Thái Tổ.
Phố Đầu Long, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình.
Vừa bị tổ công tác của công an thành phố phối hợp với công an phường Tân Thành kiểm tra phát hiện.
Chủ khách sạn là bà Nguyễn Thị Huyền.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện hoạt động kinh doanh của cơ sở này có một số vi phạm.
Như không đủ điều kiện kinh doanh về karaoke, hoạt động quá giờ quy định.
Ký hợp đồng lao động với ba nhân viên chưa đủ tuổi lao động sinh năm 1999, 2000 và 2000.
Hiện công an thành phố Ninh Bình đã lập biên bản và đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý.
Nhiệt độ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ 2 ngày tới sẽ duy trì trạng thái ít mưa, ngày nắng nhiều.
Nhưng từ khoảng đêm ngày 20, thời tiết trên khu vực lại có sự chuyển đổi.
Khối khí mát từ phía bắc sẽ di chuyển xuống.
Hệ quả là toàn khu vực sẽ có mưa rông, tập trung nhiều ở các tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ lúc này từ 24 đến 32 độ.
Sự mở rộng hơn của vùng áp thấp nóng từ phía tây cũng khiến cho nền nhiệt độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Luôn duy trì ở mức 25 ba mươi 35 độ, vùng núi có nơi còn cao hơn.
Tuy nhiên sang đến ngày 21, vùng mưa từ các tỉnh phía Bắc sẽ lan xuống.
Nhưng chỉ tập trung ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Nền nhiệt trên khu vực này cũng sẽ giảm nhẹ và nắng nóng tạm thời suy giảm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày 19 đến ngày 21, trời mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng các tỉnh phía Nam, mưa rông tăng hơn trong chiều tối và đêm ngày 20.
Nhiệt độ giao động.
Từ 23 đến 34 độ.
Những cơn mưa rào và rông cũng đang dần xuất hiện nhiều hơn ở khu vực Tây Nguyên.
Khiến cho bầu không khí phần nào dịu mát hơn.
Vào thời gian này, khu vực đang bắt đầu bước vào đầu mùa mưa.
Do vậy, những cơn mưa xảy ra thường xuyên hơn và xuất hiện bất chợt trong ngày.
Nhiệt độ từ 21 đến 34 độ.
Rãnh áp thấp từ phía nam có trục nâng lên phía bắc đã tác động.
Và gây mưa rào và rông cho khu vực Nam Bộ trong mấy ngày tới.
Những cơn mưa không chỉ xua tan cái oi nóng.
Hiện hữu trong suốt một thời gian dài.
Mà nó còn mang đến lượng nước quý giá.
Giảm bớt tình trạng khô hạn, thiếu nước của người dân trong thời gian qua.
Nhiệt độ ở đây là từ 24 đến 34 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.